Tư liên tịch số 09 năm 2011 hướng dẫn áp dụng quy định về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và tội rửa tiền. Theo đó, tài sản phạm tội mà có là tài sản do người phạm tội có được.
Từ việc trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội hoặc từ việc mua bán đổi chác bằng tài sản phạm tội.
Từ quy định trên cho thấy, chiếc mô tô phân khối lớn mà Nam có được từ số tiền mà nghi phạm cướp ngân hàng.
Vì thế chiếc xe sẽ bị tịch thu, kê biên và bán đấu giá để hoàn trả tiền cho ngân hàng.
Cùng với số tiền mà tội phạm đã sử dụng cho các việc khác bị cơ quan công an truy thu.
Luật sư Tùng cho biết, bên cạnh đó.
Hình sự về tội cướp tài sản có quy định về hình phạt bổ sung là người phạm tội.
Có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Cũng theo luật sư Tùng, chủ cửa hàng mô tô khi bán xe cho Nam.
Nếu không biết số tiền do Nam cướp ngân hàng mà có thì không bị xử lý gì.
Ngoài ra, liên quan đến vụ án này, một tình tiết khác được nhiều người quan tâm.
Đó là vật được cho là khẩu súng mà Nam sử dụng để đe dọa.
Uy hiếp bảo vệ, nhân viên ngân hàng khi thực hiện hành vi cướp.
Nhiều chuyên gia pháp lý cho hay, cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Vật trên có phải là vũ khí quân dụng hay không.
hoặc có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng hay không.
Để xem xét về hành vi tàn trữ sử dụng trái phép vũ khí quần dụng.
Nếu xác định đó là vũ khí quân dụng hoặc tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Nam sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quy định theo Điều 304 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với mức phạt tù từ 1 đến 7 năm.
Trước đó, chiều ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank.
Ở đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, Hải An, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra một vụ đối tượng dùng vũ khí uy hiếp, khống chế giao dịch viên.
Và cướp số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tiếp đó, đối tượng này ra ngoài cửa cướp một chiếc xe mô tô của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Khẩn trương điều tra và truy bắt đối tượng.
Đến trưa ngày 9 tháng 1, tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác truy bắt được Nguyễn Văn Nam.
Khám xét, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng, 40 viên đạn, một xe máy, một điện thoại và 1,2 tỷ đồng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Nguyễn Văn Nam thực hiện hành vi cướp tài sản.
Quý vị và các bạn thân mến, điểm chung của những người gây ra tội là thường dạy đạo lý.
Trước khi trở thành tên cướp tấu hài với video tậu xe phân khối 700 triệu.
nguyễn văn nam đã truy bắt đối tượng công an thu giữ hai khẩu súng bốn mươi viện đạn một xe máy một điện thoại và một hai tỷ đồng
công an thu giữ hai khẩu súng bốn mươi viện đạn một xe máy một tỷ đồng